Đồn biên phòng Sa Huỳnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết đơn vị vừa phát hiện 4 ngư dân trốn khỏi khu vực giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ với ý định là đến thành phố Đà Nẵng hành nghề khai thác hải sản.
Ngày 23 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện 4 ngư dân vượt đường ven biển ra ngoài khu vực phong tỏa, lợi dụng địa hình đồi núi.
Bốn người này đã chạy trốn vào rừng keo.
Qua truy đuổi, lực lượng tuần tra bắt giữ được Nguyễn Ngọc Hiền, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiền cho biết ba người còn lại là Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Ngọc Thạch và Nguyễn Thanh Hồng cùng trú tại phường Phổ Thạnh.
Tính đến nay, phường Phổ Thạnh và xã Phổ Khánh thuộc khu vực biên giới tỉnh Quảng Ngãi đã có 209 ca nhiễm COVID-19.
Hai địa phương này đang thực hiện quyết định cách ly xã hội phòng chống dịch theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hành vi coi thường pháp luật của bốn đối tượng trên có thể ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch của địa phương.
Các cơ quan chức năng đang truy tìm ba ngư dân còn lại.